Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã xuất hiện tình trạng trộm cắp tại các cơ sở thờ tự.
Tuy các vụ việc đều bị lực lượng chức năng điều tra làm rõ và số tiền bị các đối tượng lấy đi cũng không lớn.
Song hành vi này cũng đã gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn và khiến dư luận bức xúc, ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Đây là đối tượng Trần Ánh Ngọc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua đấu tranh làm rõ, Ngọc khai nhận từ đầu năm đến nay đã cùng đồng bọn thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp tiền tài sản.
Trong các đình đền chùa trên địa bàn thành phố Việt Trì, huyện Tam Nông, Thanh Ba và Đoan Hùng. Có những chùa không khóa cửa thì không khóa cửa, mở cửa thì tự đi vào, còn không thì sẽ đi qua bằng lỗ gió.
Có rất nhiều hòm, nhưng mà cháu chỉ dám lấy nhiều tiền nhất là được khoảng hơn 10 triệu. Cơ quan chức năng cho biết từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã xảy ra 12 vụ trộm cắp tài sản tại các đình đền chùa.
Qua lời khai của các đối tượng cho thấy phương thức thủ đoạn trộm cắp ngày càng manh động liều lĩnh.
Mặt khác, công tác quản lý bảo vệ tài sản ở các cơ sở thờ tự còn lòng lẻo, chưa được quan tâm chú trọng.
Lợi dụng đêm tối vắng người trông nom, thậm chí là ban ngày, các đối tượng đã đột nhập.
Dùng các dụng cụ phá hòm két đựng tiền công đức hoặc lấy trộm đồ vật thờ cúng có giá trị. Khuyến cáo là các nơi thờ tự là tăng cường gia cố các cửa, nhất là các cửa.
Vấn đề thứ hai là nên lắp đặt các camera an ninh. Vấn đề thứ ba, lắp chuông báo động. Cái thứ tư là khi lượng khách đến góp tiền vào hòm công đức thì cũng nên là kiểm đếm để cất đi những số tiền đấy, tránh tình trạng để lâu ngày. Tục duy trì cái mô hình tổ liên gia tự quản theo cái quyết định 2200 trước đây và quyết định 06 của Ủy ban tỉnh bây giờ.
Và tiếp tục xã hội hóa mô hình camera an ninh để đặt ở các vị trí trọng yếu trên địa bàn.
Và tăng cường tuần tra kiểm soát phối hợp giữa cảnh sát khu vực và ban bảo vệ dân phố ở các tổ dân phố.
Trước tình trạng trộm cắp tại các cơ sở thờ tự nói riêng và tình hình tội phạm nói chung.
Công an tỉnh Phú Thọ và các địa phương đang tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, trong đó tập trung làm tốt công tác tuyên truyền cho các tầng lớp nhân dân.
Về phương thức thủ đoạn của các đối tượng.
Xong để đấu tranh phòng ngừa hiệu quả với tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Thì từ các cơ sở thờ tự cho đến mỗi người cần nâng cao ý thức bảo vệ.
Quản lý tài sản theo khuyến nghị để hạn chế tình trạng bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản.